Ngay sau đây sẽ là nội dung chi tiết.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai đã khởi tố bị can.
Thi hành lệnh bắt bị can để tạm giam đối với ông Nguyễn Ngọc Phương.
Nguyên Phó Giám đốc Sở Khoa học và Công nghệ tỉnh Đồng Nai.
Để điều tra về hành vi vi phạm quy định về quản lý.
Sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Cũng bị bắt giam để điều tra về tội danh này.
Còn có bà Trần Thị Huỳnh Hương.
Trưởng phòng quản lý khoa học, nguyên kế toán trưởng.
Sở Khoa học và Công nghệ Đồng Nai.
Việc khởi tố đối với các bị can.
Nằm trong quá trình mở rộng điều tra về các sai phạm xảy ra tại dự án.
Nhân rộng mô hình sản xuất rau quả trong nhà màng.
Theo tiêu chuẩn VietGAP và dự án nhà màng nông nghiệp.
Ở Trung tâm ứng dụng công nghệ sinh học Đồng Nai.
Do Sở Khoa học và Công nghệ Đồng Nai quản lý.
Gây thất thoát số tiền hơn 27 tỷ đồng.
Trước đó, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai.
Cũng đã khởi tố bắt tạm giam đối với ông Nguyễn Quang Tuấn.
Nguyên giám đốc Trung tâm ứng dụng Công nghệ sinh học Đồng Nai.
Để điều tra về hành vi vi phạm quy định về quản lý.
Sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với ông Phạm Văn Sáng.
Nguyên Giám đốc Sở Khoa học và Công nghệ Đồng Nai.
Để điều tra về hành vi vi phạm quy định trong đầu tư công trình xây dựng.
Gây hậu quả nghiêm trọng.
Tuy vậy, sau khi ra quyết định khởi tố.
Xác định ông Sáng đã bỏ trốn ra nước ngoài.
Nên công an Đồng Nai đã báo cáo văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Để đề nghị tổ chức cảnh sát hình sự quốc tế Interpol.
Ra quyết định truy nã quốc tế đối với ông Sáng.
Công an tỉnh Nghệ An vừa phá thành công chuyên án.
Bắt và tạm giữ hình sự hai đối tượng.
Về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Hai đối tượng bị bắt quả tang khi đang mua bán trái phép chất ma túy.
Là Lầu Bá Và, chú tại huyện Kỳ Sơn.
Và Võ Thị Trung, chú tại thành phố Vinh.
Tăng vật thu giữ gồm một bánh heroin có khối lượng 353 gram.
triệu đồng, 5 điện thoại di động và một xe mô tô.
Tại cơ quan công an, Lầu Bá Vả khai nhận.
Đã mua số ma túy trên từ bên kia biên giới.
Theo đặt hàng của Võ Thị Trung.
Khi hai đối tượng đang giao hàng.
Thì bị công an huyện Tương Dương và phòng cảnh sát điều tra tội phạm.
Về ma túy công an Nghệ An phát hiện và bắt giữ.
Còn tại tỉnh Bình Dương.
Sáu đối tượng có hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Đã bị công an thành phố Thủ Dầu Một tạm giữ.
Để xử lý theo đúng quy định của pháp luật.
vào khoảng bảy giờ ngày hai mươi một tháng mười
Đội cảnh sát điều tra tội phạm về kinh tế và ma túy.
Công an thành phố Thủ Dầu Một tiến hành kiểm tra hành chính.
Một căn hộ trung cư Happy One.
Tại khu phố 3, phường Phú Hòa.
Do Hồ Thị Hoàng Nhi sinh năm 2004 thuê ở.
Phát hiện trong căn hộ này có 5 nam thanh niên.
Có biểu hiện sử dụng trái phép chất ma túy.
Cùng các vật chứng có liên quan đến việc sử dụng ma túy.
Kiểm tra túi sách của các đối tượng.
Công an còn thu giữ thêm 4,14 gam ma túy.
Làm việc với cơ quan công an.
Các đối tượng khai nhận được Nhi rủ nhóm về phòng.
Mở tiệc ăn uống và cùng sử dụng ma túy.
Trước đó vào khoảng 6 giờ 30 phút cùng ngày.
Lực lượng công an đã kiểm tra hành chính một căn hộ.
Cũng thuộc trung cư Happy One.
Phát hiện có bốn đối tượng là hai nam hai nữ.
Tàng trữ hơn 6 gam ma túy.
Và bàn giao cho công an phường Phú Hòa.
Thành phố Thủ Dầu Một xử lý.
Thưa quý vị, như truyền hình.
Công an Nhân dân đã đưa tin về vụ cháy.
Tại trung cư mini 6 tầng, một tum.
Thuộc ngõ 132 quận Cầu Giấy, Hà Nội.
Vào tối ngày 23 tháng 10.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Công an thành phố Hà Nội đã giải cứu thành công.
Người dân mắc kẹt trong đám cháy.
Và sau khi được giải cứu khỏi căn nhà bị cháy.
Nhiều người đã rơi vào trạng thái rất hoảng loạn.
Có người đã ôm chặt lấy.
Chiến sĩ cảnh sát phòng cháy.
Chữa cháy òa khóc vui mừng.
Vì đã thoát nạn.
Và những hình ảnh trong phóng sự được chúng tôi ghi nhận.
Ngay sau đây sẽ là câu chuyện của những người lính.
Cứu hỏa có mặt tại hiện trường lúc đó.
Sau khi mà nhận được tin báo cháy.
Thì đến điểm cháy thì chúng tôi đã.
Triển khai ngay công tác xây dựng phương án.
Làm sao vừa cứu nạn.
Cứu hộ cho người dân ở phía trên bị mắc kẹt.
Và cái thứ hai nữa là cũng phải đảm bảo.
An toàn cho cán bộ chiến sĩ.
Làm sao mà cách nhanh nhất để dập tắt đám cháy.
Đối với nhà 7 tầng như vậy.
Cũng rất là may mắn một điều cho ba em.
Tum đó là nhà nghỉ kề đấy.
Của cái nhà bị cháy thì là hai nhà đấy đều 6 tầng.
Đều có xây dựng gọi là cái lô gia.
Dân hay gọi là cái chuồng cọp đấy ạ.
Thì chúng tôi trèo qua cái chuồng cọp đấy.
Và đứng lên những cái khu vực chuồng cọp đấy.
Và kiệu nhau thì thang không thể nào.
Có thể tiếp cận được ở đấy. Anh em cùng.
Sử dụng các cái thiết bị chuyên dùng để.
Cắt và tạo ra một cái cửa sổ gần như.
Một cái cửa sổ hay là gọi là lối thoát nạn.
Tầng 2 để đưa nạn nhân ra bên ngoài.
Đặc biệt là có một bạn ở.

Thì may mắn em đã phát hiện ra và kịp thời cứu ra ngoài thì hai cánh tay.

Và chân cũng đã bị mỏi.
Khi mà em cứu được người ra ngoài thì em cảm thấy.

bỏng nó nhẹ nhớ rất là nhiều
Phòng cháy cháy đến rất kịp thời.
Bởi vì trong vòng có chưa đến 30 phút.
Đã dập đám cháy và.
Đưa mắc kẹt trong ra.
May là không có vấn đề gì.
Chỉ bị nhẹ nhàng thôi, tức là choáng thôi.
Hiện tại là chỉ có một người bị bỏng.
Làm đấy.
Chúng tôi thay mặt.
Gia đình với cả người dân ở đây là rất cảm ơn.
Lực lượng không đánh cháy. Hôm qua lúc.
Lúc đầu khi mà chưa gặp các anh ấy.
Em cũng khá là ngon.
Nhưng mà sau khi mà gặp rồi thì em thấy.
Các anh đấy cũng rất là nhiệt tình.
Và nói chung là chu đáo từ đầu đến cuối.
Thì các anh ấy cũng nhanh chóng.
Lên rồi là cắt.
Sắp xếp ra cho bọn em để cứu bọn em ấy.
Thì các anh đấy cũng đặt mục tiêu là.
Đủ thứ bọn em lên trên hết, cho nên là.
Các anh ấy cũng cố gắng nhanh chóng.
Và em rất là cảm động và rất là kiểu biết ơn các anh.

tôi nghĩ tôi rất là bất ngờ
Không ngờ mình có một kiểu ảnh nó đẹp như vậy.
Mà không biết anh em chụp.
Thì em chắc là.

để em ôm chặt với tôi
để em ôm chặt với tôi
À.

Thì em ôm chặt lấy.

Một phần công sức để.
Đảm bảo an toàn phòng cháy chữa cháy.

Mình thấy.

Mọi người sẽ cảnh giác hơn để phòng.
trong ngày hai mươi bốn tháng mười công an huyền vĩnh lợi tính bạc liêu cho biết
Trong ngày 24 tháng 10, Công an huyện Vĩnh Lợi, tỉnh Bạc Liêu cho biết.
Vừa bắt giữ đối tượng Nguyễn Thiện Nguyên.
Sinh năm 1979, ngụ ấp Nhà Thờ.
Thị trấn Châu Hưng, huyện Vĩnh Lợi, tỉnh Bạc Liêu.
Sau 12 năm lẫn trốn lệnh truy nã vì hành vi sản xuất phân bón giả.
Đối tượng bị bắt giữ tên Nguyễn Thiện Nguyên.
sinh năm một nghìn chín trăm bảy mươi chín ngủ ấp nhà thờ
thị trấn châu hưng huyền vĩnh lợi tính bạc liêu

Thị trấn Châu Hưng, huyện Vĩnh Lợi, tỉnh Bạc Liêu.
Theo hồ sơ năm 2009.
nguyễn thiện nguyên lên tỉnh bình dương
Để làm thuê cho một xưởng sản xuất phân bón.
Tại đây Nguyên cùng đồng bọn sản xuất các loại phân bón giả.
Để bán ra thị trường.
Khi lực lượng công an phát hiện kiểm tra.
Nguyễn Thiện Nguyên bỏ trốn.
Quá trình điều tra, cơ quan công an ra quyết định truy nã đối với Nguyễn Thiện Nguyên.
Về hành vi cùng đồng bọn sản xuất hàng giả là phân bón.
Sau 12 năm lẫn trốn.
Nguyễn Thị Nguyên vừa bị công an thị trấn Châu Hưng.
Huyện Vĩnh Lợi phát hiện và bắt giữ.
Vụ việc đang được cơ quan công an củng cố hồ sơ.
Để điều tra làm rõ.
Phòng cảnh sát kinh tế công an tỉnh Hưng Yên.
Vừa triệt phá thành công chuyên án.
Buôn bán hàng cấm, bắt giữ hai đối tượng.
Thu giữ gần 10.000 bao thuốc lá điếu.
Không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Sau nhiều ngày trinh sát nắm tình hình, phòng cảnh sát kinh tế công an tỉnh Hưng Yên phát hiện.
Bắt quả tang Lưu Thị Hiến, trú tại thị trấn Yên Mỹ, đang có hành vi bán 10 bao thuốc lá.
Cho Đỗ Văn Huấn là người cùng thôn.
Quá trình kiểm tra, bà Hiến tự nguyện giao nộp 4.570 bao thuốc lá điếu các loại.
Khám xét khẩn cấp nơi làm việc của Đỗ Văn Huấn, cơ quan công an thu giữ 4.510 bao thuốc lá điếu các loại.
Tại thời điểm kiểm tra, cả hai đối tượng đều không xuất trình được hóa đơn.
Chứng từ chứng minh nguồn gốc xuất xứ của hàng hóa.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hưng Yên đã tạm giữ hai đối tượng về hành vi buôn bán hàng cấm.
Và tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Mới đây, Phòng Cảnh sát Kinh tế buôn lậu Công an tỉnh Đắk Lắk cũng đã phối hợp cùng với các phòng nghiệp vụ.
Liên quan triệt phá đường dây vận chuyển, mua bán, tàng trữ hàng cấm là thuốc lá điếu ngoại nhập lậu với số lượng lớn.
Một nhóm đối tượng tại tỉnh Đắk Lắk đã bị phát hiện có liên kết với đối tượng.
Ở tỉnh Long An để thực hiện giao dịch mua bán thuốc lá điếu nhập lậu với số lượng lớn.
Quá trình điều tra, lực lượng công an đã phát hiện nhóm này gồm các đối tượng Nguyễn Thị Thu Thủy.
Nguyễn Thị Thu Lệ, Vũ Thị Út đều trú thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk và Nguyễn Văn Hiếu, chú tỉnh Long An.
Các đối tượng khai nhận Thủy đã đặt nguồn thuốc lá lậu với số lượng lớn từ Hiếu.
Mỗi lần giao dịch hơn 10.000 bao thuốc lá nhập lậu.
Từ khoảng tháng 7 năm 2022 đến thời điểm bị bắt, Thủy đã giao dịch mua bán với Hiếu tổng số hơn 105.000 bao thuốc lá.
Mang nhãn hiệu Z với số tiền giao dịch là hơn 2,1 tỷ đồng.
Sau mỗi lần giao dịch mua bán, Thủy đều yêu cầu Hiếu vận chuyển số hàng từ tỉnh Long An.
Về cất giấu tại kho nhà của Út và nhiều địa điểm khác trên địa bàn thành phố Buôn Ma Thuột.
Lần gần nhất khi Lệ đến lấy 300 bao thuốc Z nhập lậu tại nhà Út mang đi tiêu thụ thì bị lực lượng công an phát hiện bắt giữ. Đi sang qua bên.
Chia gặp một người đàn ông tên Việt Nam là tên Thành, là để mua cái số lượng đó rồi em cộng bộ đi về Việt Nam rồi tập kết lại.
Em thuê xe để vận chuyển thuốc lá lên cho bà Thủy ở trên thành phố Buôn Ma Thuột.
Thủy cho em một cái địa chỉ em giao ở gần nghĩa trang đường Yên Ôn.
Tụi em chọn địa điểm giao dịch ở nghĩa trang, đường Nghị Ngôn của thành phố Buôn Ma Thuột để ít người qua lại để giao dịch.
Tôi hiện đang kinh doanh ngành tạp hóa tại chợ Buôn Ma Thuột.
Trong quá trình buôn bán, có một người đến chào hàng thuốc lá tên là Hiếu, nghĩ là mua để bán kiếm lời.
Tổng số lần tôi mua của Hiếu là 9 lần. Sau đó tôi bán lại cho các tạp hóa bán lẻ trên địa bàn tỉnh Đắk Lắk.
Đây là đường dây vận chuyển mua bán tàng trữ thuốc lá điếu nhập lậu với quy mô lớn nhất ở tỉnh Đắk Lắk bị phát hiện xử lý.
Hiện Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Đắk Lắk đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án để xử lý các đối tượng theo đúng quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đồng Nai vừa bắt khẩn cấp nhóm gồm 5 đối tượng có độ tuổi từ 12 đến 17 tuổi.
Cùng trú tại tp Biên Hòa để tiếp tục điều tra về hành vi giết người.
Các đối tượng bị công an tỉnh Đồng Nai bắt khẩn cấp gồm Nguyễn Thái Tú, Nguyễn Bùi Minh Hiếu, Trần Văn Luân, Đoàn Văn Khang và Nguyễn Hoàng Bảo Khiêm.
Tất cả đều trú tại phường Trảng Giài và phường Hố Nai thuộc thành phố Biên Hòa và đều bỏ học từ nhỏ.
Theo thông tin ban đầu, do xảy ra mâu thuẫn trên mạng xã hội, nhóm đối tượng này đã hỗn chiến với một nhóm thanh niên khác, hậu quả là một người tử vong tại chỗ.
Ngay sau khi nhận được tin báo, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đồng Nai phối hợp với Công an thành phố Biên Hòa có mặt tại hiện trường tiến hành các biện pháp nghiệp vụ, nhanh chóng điều tra làm rõ vụ án.
Đến 16 h ngày 23 tháng 10, Công an tỉnh Đồng Nai đã truy bắt nhanh được 5 đối tượng, thu giữ một số dao, kiếm, mã tấu để gây án.
Mang hung khí đi giúp bạn giải quyết mâu thuẫn, năm đối tượng tại Đắk Lắk đã bị khởi tố bị can và bắt tạm giam để điều tra về hành vi giết người.
Năm đối tượng gồm Hoàng Trọng Hùng, Nguyễn Bình Nam, Nguyễn Văn Ngọc, Đoàn Đức Lương và Lê Hữu Dũng cùng chú tại huyện Mờ Rắc.
Theo kết quả điều tra, do có mâu thuẫn từ trước, vào khoảng 20 h 30 phút ngày 1 tháng 1 năm 2022, tại thị trấn Mờ Đrắc, Hoàng Đình Phú chú cùng huyện đã rủ thêm 25 đối tượng mang theo nhiều hung khí đi đánh nhóm của.
Nguyễn Văn Phước. Hậu quả, nhóm Phú đã chém làm hai người trong nhóm của Phước bị thương tích rất nặng phải nhập viện cấp cứu, một người bị thương tật 26%, người còn lại bị thương tật 9.
Thời gian gần đây, hàng loạt vụ cháy quán karaoke làm hàng chục người thiệt mạng, khiến dư luận không khỏi bàng hoàng xót xa.
Từ đó nhiều vấn đề cũng được đặt ra về thực trạng công tác phòng chống cháy nổ, kỹ năng thoát nạn an toàn khi có cháy xảy ra tại các cơ sở kinh doanh karaoke nói riêng và vũ trường quán bar.
Trong đợt cao điểm kiểm tra an toàn phòng cháy chữa cháy, các điểm kinh doanh karaoke, quán bar, vũ trường, Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ Công an tỉnh Lâm Đồng.
Đã kiểm tra công khai và đột xuất các cơ sở hoạt động kinh doanh karaoke ở các địa phương.
Qua đó đã phát hiện nhiều hạn chế thiếu sót như diện tích phòng karaoke không đảm bảo kích thước theo giấy phép đã đăng ký.
Công an tỉnh đã xử phạt vi phạm hành chính 51 tổ chức cá nhân, thu nộp ngân sách trên 236 triệu đồng, trong đó tạm đình chỉ 27 cơ sở vi phạm.
Đồng thời yêu cầu các cơ sở này phải khắc phục các lỗi vi phạm, thực hiện nghiêm các quy định đảm bảo an toàn phòng cháy chữa cháy mới được phép hoạt động trở lại.
Qua cái đợt tổng kiểm tra này thì phát hiện rất là nhiều các cái tồn tại thiếu sót ở tại các cái karaoke, hầu như các karaoke ở tỉnh là có một cái đặc thù là đều là các cái nhà ở cải tạo thành karaoke.
Nên là về cái đường lối thoát nạn và việc trang bị các phương tiện phòng cháy chữa cháy là cũng chưa được đầy đủ.
Số liệu thống kê của ngành chức năng cho thấy, trên địa bàn tỉnh Lâm Đồng hiện có gần 200 cơ sở kinh doanh karaoke.
Trong đó, thành phố Đà Lạt, Bảo Lộc, huyện Đức Trọng, Đơn Dương là bốn địa phương dẫn đầu về số lượng.
Mỗi địa phương có khoảng từ 20 đến 30 cơ sở kinh doanh karaoke.
Trong hàng chục điểm kinh doanh karaoke hiện nay ở các địa phương.
Đều được chuyển đổi công năng từ nhà ở sang kinh doanh dịch vụ. Theo quy định, khi chuyển đổi sang kinh doanh karaoke, các cơ sở này phải có ít nhất hai lối thoát nạn an toàn.
Trước khi đưa vào hoạt động phải được cơ quan chức năng thẩm duyệt nghiệm thu.
Thực tế cho thấy một số cơ sở kinh doanh các dịch vụ này đã chấp hành nghiêm túc, đảm bảo các phương án phòng cháy chữa cháy theo quy định. Sau những cái vụ việc xảy ra thì phải huấn luyện nhân viên là trước hết là phải đề cao cho nhân viên là cái hệ.
Thống phòng cháy của mình, với lại là trước khi khách hàng vô thì mình cũng sẽ phải hướng dẫn khách những cái lối thoát hiểm trước tiên, là nếu có sự cố xảy ra thì anh chị cứ đi theo hướng này hoặc hướng dẫn của nhân viên là ok, sẽ ok ạ.
3 năm trước thì là bên em đã tái đầu tư lại hết tất cả cái quán karaoke của mình.
Mà cái tiêu chí hàng đầu của bên em là phải là cái hệ thống phòng cháy chữa cháy để bảo đảm an toàn cho khách hàng là trước hết.
Cũng như là bảo đảm cho cái tài sản của mình.
Theo quy định của pháp luật, để được hoạt động, các cơ sở karaoke, quán bar, vũ trường.
Ngoài việc cử nhân viên tham gia huấn luyện phòng cháy chữa cháy, các đơn vị này phải.
Cơ sở vật chất, đầu tư hoàn thiện các hệ thống phòng cháy chữa cháy.
Kiểm tra vận hành hệ thống báo cháy, chữa cháy trước khi mở cửa phục vụ.
Đồng thời hoàn thiện các lối thoát nạn theo yêu cầu đề ra.
Qua đó không chỉ giúp cho cơ sở đảm bảo an toàn.
Mà còn góp phần nâng cao kiến thức trong công tác phòng ngừa cháy nổ có thể xảy ra.
Về công tác phòng cháy chữa cháy chúng tôi luôn đặt lên hàng đầu.
Vừa qua thì tôi cũng có chứng kiến một số vụ cháy lớn trên cả nước.
Về cơ sở kinh doanh của bên chúng tôi thì ngày càng nâng cao.
Về công tác phòng cháy chữa cháy cũng mong muốn là đem lại cái lòng tin.
Với lại cái sự an toàn cho khách hàng khi đến cơ sở kinh doanh của chúng tôi.
Từ các vụ cháy quán karaoke, quán bar, vũ trường thời gian qua cho thấy.
Việc phòng chống cháy nổ ở các cơ sở kinh doanh còn được thực hiện từ sớm từ xa.
Do vậy, ngoài hướng dẫn tăng cường công tác kiểm tra giám sát.
Kiên quyết tạm dừng hoạt động đối với những cơ sở không đảm bảo an toàn phòng cháy.
Của ngành chức năng.
Thì các chủ cơ sở kinh doanh dịch vụ cần đầu tư hợp lý, đúng các quy định của nhà nước.
Chủ động phòng ngừa, hạn chế tối đa về nguy cơ cháy nổ.
Qua đó chủ động và ứng phó kịp thời khi có tình huống xảy ra.
Tiếp tục với những thông tin xã hội đáng chú ý khác.
Thiết thực chăm lo cho đời sống của gia đình chính sách.
Cựu chiến binh và những các gia đình có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn.
Phòng hậu cần và phòng cảnh sát cơ động công an thành phố Cần Thơ đã bàn giao.
Một căn nhà nghĩa tình đồng đội và hai căn nhà tình nghĩa tại tỉnh Hậu Giang.
Nhiều năm qua, gia đình ba người của anh Trần Văn Mong, ngụ ấp 2 thị trấn Vĩnh Viễn.
Huyện Long Mỹ, tỉnh Hậu Giang luôn nằm trong diện hộ nghèo.
Điều kiện kinh tế khó khăn, không có nhà để ở.
Anh phải đi làm thuê, vợ thì ở nhà, vừa đang lục bình.
Vừa chăm đứa con nhỏ bị bệnh tăng động, chưa đến tuổi đi học.
Khi đến thăm gia đình, trong căn nhà nhỏ khang trang được xây bằng tường gạch.
Lợp mái tôn chắc chắn, anh Mong không khỏi xúc động gửi lời cảm ơn chân thành.
Đến công an thành phố Cần Thơ, các mạnh thường quân đã hỗ trợ để gia đình anh.
Có được căn nhà kiên cố như ngày hôm nay.
Không chỉ riêng gia đình anh Mông, phòng hậu cần và phòng cảnh sát cơ động.
Công an thành phố Cần Thơ cũng đã đến thăm và tổ chức buổi lễ bàn giao hai căn nhà tình nghĩa.
Cho gia đình ông Lê Văn Dũng, ngụ ấp Phương An, xã Phương Bình, huyện Phụng Hiệp.
Và gia đình ông Phạm Văn Phẩm, ngụ ấp Phước Tiến, xã Đông Thạnh, huyện Châu Thành, tỉnh Hậu Giang.
Được biết ông Lê Văn Dũng và ông Phạm Văn Phẩm đều là hội viên Hội Cựu chiến binh tỉnh Hậu Giang.
Có hoàn cảnh khó khăn trong cuộc sống.
Công an thành phố Cần Thơ đã phối hợp với cấp ủy chính quyền địa phương vận động mạnh thường quân.
Hỗ trợ tiền xây mới, sửa chữa lại căn nhà cho gia đình.
Tổng kinh phí xây dựng và sửa chữa ba căn nhà gần 200 triệu đồng do các mạnh thường quân đóng góp.
Với tình cảm và trách nhiệm của người chiến sĩ công an nhân dân.
Lực lượng công an thành phố Cần Thơ không chỉ bảo đảm thực hiện tốt nhiệm vụ giữ gìn an ninh trật tự.
Mà còn sẵn sàng chung sức đồng lòng cùng các cấp ngành tổ chức nhiều hoạt động.
Thiện nguyện, an sinh xã hội thiết thực, góp phần xây dựng hình ảnh đẹp của người chiến sĩ công an.
Trong lòng nhân dân, tích cực vào công cuộc xóa đói giảm nghèo trên cả nước.
Dân quận Tân Phú, thành phố Hồ Chí Minh cho biết đang chỉ đạo các đơn vị liên quan.
Khẩn trương xác định nguyên nhân nhiều tuyến đường trên địa bàn bị ngập sâu.
Trong dòng nước có màu đỏ sẫm bất thường vào chiều 23 tháng 10.
Khiến nhiều người lo ngại vì trước giờ chưa có tình trạng này.
Mặc dù nước ngập đã rút gần hết, song tại một số vùng trũng trên địa bàn.
Phường Tân Thới Hòa vẫn còn lại màu đỏ như thế này.
Theo người dân, cơn mưa vào chiều qua 23 tháng 10, nước có màu đỏ như máu.
Từ dưới cống bất ngờ phun lên, hòa lẫn vào nước mưa.
Và mùi hôi của chất thải trên đường Tô Hiệu, đường Phan Anh, đường Nguyễn Văn Yến, có nơi ngập gần nửa mét tràn vào cả nhà dân. Hôm qua trời mưa xong đen ngọc nước cống lên là cỡ 5 phút sau là nước màu đỏ là tự động hết đoạn đường luôn. Là bước chân xuống là ngứa chân. Màu loang ra hồi nào giờ không.

Trong ngày 24 tháng 10, Ủy ban nhân dân quận Tân Phú đã có văn bản.
Chỉ đạo phòng tài nguyên và môi trường phối hợp phòng kinh tế.
Ubnd phường Hiệp Tân, phường Tân Thới Hòa và các khu phố.
Khẩn trương kiểm tra các cơ sở sản xuất kinh doanh tại khu vực.
Có nguy cơ xả thải là nguồn nước có màu như phản ánh.
Xử lý theo đúng quy định của pháp luật.
Tuy nhiên đến nay chưa có kết luận nguyên nhân vụ việc.
Tổ dân phố báo lên thì phường chiều hôm qua cũng đã đi khảo sát.
Nhưng mà cũng chưa biết nguyên nhân là ở đâu.
Và sáng nay thì có ủy ban cùng với cả tổ dân phố đã đi và khảo sát.
Thì cũng bây giờ tìm thì nước nó cũng đã cạn.
Thế cho nên là cái tìm nguyên nhân thì cũng đang đi tìm tiếp.
Thế nhưng mà còn cái mong muốn thì cũng vẫn là mong muốn là làm sao mà nó hết ngập.
Nhiều khi ngập là coi như cống rãnh rồi đường đi không biết đường mà về luôn.
Ủy ban nhân dân phường Tân Thế Hòa cho biết.
Quanh khu vực ngập nước màu đỏ không có xưởng nhuộm.
Vụ việc đang được tiếp tục điều tra.
Như là cái màu nhuộm của người ta, quần áo hay gì đó.
Giống giống như là máu vậy, tựa tựa như vậy.
Dưới cống là cái nắp cống ở ngoài đó là nó bừng lên luôn á.
Bay nóc cống rồi luôn mà. Qua thấy là hết hồn luôn.
Nước toàn bộ khu của đường Nguyễn Văn Yến.
Nó là có màu như thế này.
Màu này đó tôi nghi là đây là màu thuốc nhuộm.
Của một cái công ty hoặc cơ sở nào đó cho thải ra đường cống.
Đã bà con là bao nhiêu năm chịu ngập.
Bây giờ lại thêm cái màu phẩm màu này nữa.
Thì làm sao mà bà con người ta sống nổi.
Liên quan đến thời tiết, Đài khí tượng thủy văn khu vực Nam Bộ cho biết.
Thành phố Hồ Chí Minh có thể xuất hiện đỉnh triều vào ngày 25, 26 và 27 tháng 10.
Ở mức 1,68 đến 1,73 m.
Do đó người dân ở vùng trũng ven kênh rạch cần đề phòng những sự cố.
Chủ động gia cố nhà cửa, bảo vệ tài sản.